WB dự báo kinh tế Việt Nam năm 2019 vẫn đạt mức tăng trưởng 6,6%, là mức cao trong khu vực Đông Á-Thái Bình Dương.
Để đạt được điều đó, ngoài những yếu tố có lợi để tận dụng như các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Ứng dụng khoa học công nghệ, thành quả của cách mạng công nghiệp 4.
Thì Việt Nam phải coi phát triển kinh tế tư nhân là một trong những động lực quan trọng giúp kinh tế Việt Nam bứt phá.
Trong đó, tháo bỏ rào cản, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Là mục tiêu tiên quyết. Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Thay vì việc quy định chỉ có cá nhân và pháp nhân, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức cho phép.
Cả cá nhân, tổ chức có pháp nhân và không có pháp nhân đều được mở tài khoản thanh khoản.
Tại ngân hàng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư số 02/2019 TT-NHNN sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của thông tư số 23/2014 TT-NHNN ngày 19 tháng 8 năm 2014 hướng dẫn về việc mở và sử dụng.
Tài khoản thanh toán tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán. Đồng thời bãi bỏ thông tư số 32/2016 TT-NHNN.
Và thông tư số 02/2018 TT-NHNN ngày 12 tháng 2 năm 2018 sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 32/2016.
Theo đó, thông tư số 02 đã bổ sung thêm quy định doanh nghiệp tư nhân, hộ kinh doanh và các tổ chức khác.
Cũng là đối tượng được mở tài khoản thanh toán, thay vì chỉ có cá nhân và pháp nhân như trước.
Cụ thể, đối tượng mở tài khoản thanh toán sẽ là tổ chức được thành lập, hoạt động hợp pháp.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam. Bên cạnh đó, thông tư mới còn yêu cầu ngân hàng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài phối hợp thực hiện việc thay đổi chủ tài khoản.
Là tổ chức mở tài khoản thanh toán mà không cần ký lại hợp đồng mở, sử dụng tài khoản thanh toán.
Trừ trường hợp có yêu cầu bằng văn bản của khách hàng.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, tính chung cả năm 2018, thị trường trái phiếu bằng đồng nội tệ của Việt Nam.
Đã tăng 9,3% tính theo giá trị đồng nội tệ. Điều này được hỗ trợ mức tăng 29,4% của thị trường trái phiếu doanh nghiệp trong năm ngoái.
Tính từ cuối năm 2018 đã có 13,1 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Trái phiếu bằng đồng nội tệ đang lưu hành tại thị trường Đông Á mới nổi, cao hơn 2,4% so với thời điểm cuối tháng 9 năm 2018.
Và nhiều hơn 11,9% so với cuối năm hai nghìn mười tám.
Trung Quốc vẫn có thị trường trái phiếu bằng đồng nội tệ lớn nhất tại Đông Nam Á mới nổi vào cuối năm 2018.
Với 9,453 nghìn tỷ đô la Mỹ trái phiếu đang lưu hành, chiếm 72,2% tổng thị trường khu vực.
Tại châu Á nói chung, chỉ thị trường của Nhật Bản là có giá trị lớn hơn.
Với ước tính đạt 10,668 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Thị trường trái phiếu bằng đồng nội tệ của Việt Nam đã tăng 9,3% tính theo giá trị đồng nội tệ.
Điều này được hỗ trợ bởi mức tăng 29,4% của thị trường trái phiếu doanh nghiệp trong năm ngoái lên mức 4 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Tài chính vừa hoàn thiện và gửi xin ý kiến dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 125/2017 NDCP.
Sửa đổi bổ sung Nghị định số 122/2016 NDCP của Chính phủ về biểu thuế xuất khẩu.
Trên thực tế, việc khuyến khích sản xuất dòng xe.
Thân thiện với môi trường đã được Thủ tướng Chính phủ quy định tại quyết định phê duyệt quy hoạch phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo Bộ Tài chính, thời gian tới sẽ có một số doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp các chủng loại xe ô tô thân thiện môi trường khác như xe ô tô điện, xe hybrid.
Vì vậy, việc sửa đổi nhằm góp phần khuyến khích phát triển ngành công nghiệp ô tô theo định hướng của chính phủ.
Đồng thời cần thiết phải sửa đổi một số quy định về thủ tục thực hiện chương trình ưu đãi để giải quyết các vướng mắc phát sinh trong quá trình thực hiện.
Tuy nhiên, việc xác định chủng loại xe sản xuất, lắp ráp của doanh nghiệp có phù hợp với chủng loại xe thân thiện môi trường theo quy định của chương trình ưu đãi thuế đối với linh kiện ô tô hay không.
Sẽ căn cứ vào tiêu chí kiểu động cơ và loại nhiên liệu nêu tại giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường ô tô sản xuất, lắp ráp do Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp.
Eurogroup đã quyết định hoãn cấp cho Hy Lạp khoản tiền 974 triệu euro do chính phủ Hy Lạp không đáp ứng được yêu cầu về cải cách như đã cam kết với các chủ nợ.
Eurogroup đã quyết định hoãn cấp cho Hy Lạp khoản tiền trên do chính phủ Hy Lạp không đáp ứng được yêu cầu về cải cách như đã cam kết với các chủ nợ.
Nhưng để ngỏ khả năng Athens có thể nhận được khoản tiền này vào tháng 4 tới.
Nếu đến thời điểm hoàn tất mọi chương trình cải cách, theo thỏa thuận đạt được trong tháng 6 năm 2015.
Với các chủ nợ là Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB và Ủy ban châu Âu EC cho tới năm hai nghìn.
Cứ mỗi 6 tháng, Hy Lạp sẽ được nhận lợi nhuận mà ECB thu được từ danh mục đầu tư trái phiếu Hy Lạp.
Cũng như từ việc miễn giảm lãi suất đối với một số khoản vay của các ngân hàng trong khu vực.
Khoản tiền này hiện là 974 triệu euro. Song Hy Lạp chỉ có thể nhận được số tiền đó nếu thực hiện tất cả các cải cách đã cam kết.
Và duy trì các cải cách đã thực hiện trước đây.
Ngân hàng có tổng vốn đầu tư.
Khoảng 10 tỷ đô la Mỹ sẽ là tổ chức cho vay Hồi giáo lớn nhất thế giới.
Với mục tiêu đầu tư vào các dự án của chính phủ và khu vực tư nhân trong lĩnh vực năng lượng ở Qatar.
Qatar có kế hoạch thành lập một ngân hàng năng lượng lớn nhất thế giới với tổng vốn đầu tư khoảng 10 tỷ đô la Mỹ.
Và sẽ đi vào hoạt động vào đầu quý 4 năm 2019.
Ngân hàng này sẽ là tổ chức cho vay Hồi giáo lớn nhất thế giới.
Với mục tiêu đầu tư vào các dự án của chính phủ và khu vực tư nhân trong lĩnh vực năng lượng ở Qatar và nước ngoài.
Như các dự án dầu mỏ, khí đốt, hóa dầu và năng lượng tái tạo.
Quyết định này được đưa ra do sự phát triển nhanh chóng của ngành năng lượng ở Qatar.
Theo đó, nước này có kế hoạch tăng sản xuất khí đốt tự nhiên hóa lỏng từ nay đến năm 2024 lên 110 triệu tấn. Thưa quý vị,
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tinh thần bứt phá trong năm 2019, năm có vai trò bản lề.
Nước rút cho việc thực hiện kế hoạch 5 năm 2016-2020 và chiến lược 10 năm hai nghìn.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 cũng đã coi phát triển kinh tế tư nhân trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế Việt Nam.
Vậy doanh nghiệp tư nhân cùng chính phủ sẽ bứt phá như thế nào trong năm 2019 là câu hỏi đang được đặt ra.
Trong năm 2018, cả nước có 131,3 nghìn doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
với tổng vốn đăng ký là một bốn trăm bảy mươi tám
Một tỷ đồng, tăng 3,5% về số doanh nghiệp và tăng 14,1% về số vốn đăng ký so với năm 2017.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Việt Nam đạt kỷ lục về tăng trưởng doanh nghiệp.
Bên cạnh việc tăng trưởng về số lượng doanh nghiệp, vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới cũng tăng 10,2%, đạt 11,3 tỷ đồng.
Nếu tính cả 2.408,8 nghìn tỷ đồng vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn đăng ký bổ sung thêm vào nền kinh tế trong năm nay là
Ngoài ra năm 2018 còn có 34 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 28,6% so với năm trước.
Điều này cho thấy môi trường kinh doanh của doanh nghiệp đã có những thay đổi đáng ghi nhận.
Doanh nghiệp đã có nhiều thuận lợi để hoạt động và bứt phá trong năm 2020.
Chúng tôi có cảm giác là cái quyết tâm rất cao về phía chính phủ để gỡ rối, để gỡ những cái rào cản.
Để tạo điều kiện, những cái điều kiện kinh doanh tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Bởi vì thông điệp của chính phủ.
Rất rõ ràng, đó là kiến tạo, hỗ trợ cho các doanh nghiệp phát triển.
Và như vậy là kinh tế sẽ phát triển theo.
Đến nay, kinh tế tư nhân đã được thừa nhận vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế.
Và được xác định là một động lực của nền kinh tế.
Khu vực kinh tế tư nhân chiếm một lực lượng đông đảo với khoảng 700.000 doanh nghiệp.
Và hơn 5,2 triệu hộ kinh doanh.
Thực tế cho thấy trong thời gian qua nền kinh tế có nhiều biến động.
Nhưng khu vực tư nhân vẫn trụ vững.
Khu vực kinh tế này hiện đóng góp hơn 40% GDP, khoảng 30% tổng giá trị sản lượng công nghiệp.
Gần 80% tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán lẻ và dịch vụ. Chúng ta nhấn mạnh nhiều hơn vào khu vực kinh tế tư nhân trong nước. Và thực ra thì đầu tư của khu vực kinh
Tư nhân trong nước đã gia tăng nhiều hơn, chiếm đến 43% tổng đầu tư xã hội, đồng thời tăng trưởng cái khu vực đầu tư của khu vực kinh tế tư nhân cũng là mức tăng trưởng cao nhất. Hàng loạt các doanh nghiệp tư nhân quy mô lớn đã xuất hiện.
Không chỉ là những ngành nghề truyền thống mà bắt đầu xuất hiện vào những cái ngành nghề công nghệ.
Vào cái công nghiệp chế tác chế tạo.
Và rất nhiều doanh nghiệp đã thành công trong lĩnh vực là phát triển đầu tư vào nông nghiệp và nông thôn.
Tôi cho rằng đấy là những cái khác biệt so với trước.
Việt Nam đang có những cơ hội.
Và tiềm năng rất lớn để có thể phát triển và bứt phá tăng trưởng trong năm 2019 vượt mục tiêu này.
Trong đó phải coi trọng việc phát triển kinh tế tư nhân là một trong những động lực thúc đẩy kinh tế Việt Nam bứt phá.
Nếu muốn doanh nghiệp tư nhân bứt phá thì chất lượng quản lý nhà nước các cấp, các ngành.
Các vùng phải có sự bứt phá thực sự và cùng với đó là tháo bỏ rào cản.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp tư nhân phát triển là mục tiêu tiên quyết.
Mức độ cởi trói và mở của chính phủ thì rất là tốt.
Hiện nay là rất là tốt.
Nhưng mà đi xuống đến từng cái công việc cụ thể, từng bộ ngành và từng cái đơn vị cụ thể thì nó vẫn còn những sự vướng mắc.
Năm 2019, Chính phủ cần ưu tiên tập trung chỉ đạo thực hiện các chính sách.
Giải pháp tháo gỡ 4 nút thắt căn bản như vướng mắc triển khai dự án lớn.
Trở ngại trong bứt phá khu vực tư nhân, khó khăn của doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Nút thắt trong khai thông nguồn lực xã hội, coi đây là những trọng tâm trọng điểm trong chỉ đạo điều hành.
Thực tế cải cách thể chế vừa qua đã có những bước đi cần thiết.
Nhưng năm 2019 và tới đây cần làm quyết liệt hơn để khơi thông các nhân tố sản xuất.
Nguồn lực tăng trưởng đồng nghĩa khơi thông dòng chảy vốn, kích thích thay đổi cấu trúc thị trường.
Thúc đẩy khối doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Sau hơn 10 năm gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, thị trường bán lẻ Việt Nam đã có bước phát triển đáng kể.
Là một trong sáu ngành nghề thu hút vốn đầu tư nước ngoài lớn nhất.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội, tạo ra diện mạo mới cho thị trường.
Gia tăng cơ hội lựa chọn tốt hơn đối với người tiêu dùng và đáp ứng tốt hơn nhu cầu của xã hội.
Nếu như năm 2010, doanh số bán lẻ của Việt Nam là 1.677,3 tỷ đồng.
Con số này lên đến 4.440 tỷ đồng vào năm ngoái, với khoảng 800 siêu thị, trung tâm mua sắm và 150 trung tâm thương mại.
Gần 9.000 khu chợ và 2,2 triệu hộ kinh doanh bán lẻ.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng của nước ta trong giai đoạn 2011-2015.
Có mức tăng 11,38% trên một năm. Giai đoạn.
2016-2018, tăng 10,55% trên một năm.
Tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm của tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Giai đoạn từ nay đến năm 2020 ước khoảng 13% trên một năm, giai đoạn
2021-2025 là 14% trên một năm.
Năm 2018 thì chúng ta đã có một cái bước phát triển bứt phá về kinh tế.
Thì ngành bán lẻ cũng được đi lên nhờ có nhu cầu.
Mua sắm của người dân tăng cao, thu nhập của người dân cũng tăng cao.
Thêm vào đó nữa thì sự hội nhập kinh tế thế giới ngày càng sâu rộng.
Và chính sách cởi mở của Việt Nam trong việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Môi trường kinh doanh cũng ngày được cải thiện.
Vì vậy là nhiều doanh nghiệp đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực bán lẻ.
Đã tham gia vào thị trường và mở rộng hơn quy mô về bán lẻ.
Thị trường bán lẻ Việt Nam hiện còn rất nhiều hạn chế.
Bất cập như thiếu một chiến lược tổng thể và toàn diện.
Để đẩy mạnh phát triển thương mại trong nước một cách bền vững.
Thiếu tính liên kết giữa các lực lượng tham gia thị trường.
Thiếu chiến lược phát triển kinh doanh, tính chuyên nghiệp không cao.
Năng lực tài chính hạn chế, thiếu các dịch vụ hậu mãi.
Thói quen của người tiêu dùng cũng là thách thức lớn đối với các doanh nghiệp bán lẻ.
Bên cạnh đó thì các doanh nghiệp bán lẻ trong nước còn gặp phải nhiều vướng mắc.
Từ chính sách và thực thi chính sách của nhà nước.
Số lượng người tiêu dùng kết nối bây giờ rất là lớn.
Đến năm 2025 thì con số có thể lên là 40% và chúng ta nhìn thấy là hầu hết bây giờ.
Đặc biệt là giới trẻ hiện nay đang là kết nối.
Và với cái phong cách mua hàng hiện đại thì rõ ràng các nhà bán lẻ của chúng ta.
Cũng phải đa dạng hóa các kênh.
Năm nay CPTPP chính thức có hiệu lực và nó có tác động mạnh mẽ đến nhiều ngành.
Kể cả sản xuất, thương mại và dịch vụ.
Bên cạnh những cơ hội, Việt Nam sẽ phải mở cửa chào đón hàng hóa.
Dịch vụ của các nước đối tác tại thị trường trong nước.
Đồng nghĩa với việc doanh nghiệp Việt Nam phải cạnh tranh gay gắt hơn tại sân nhà. Chúng ta dễ dàng nhận thấy đó là cái mạng lưới của các.
Hệ thống bán lẻ đã được phát triển rất là mạnh mẽ, rất là nhiều, kể cả từ các cái định dạng nhỏ như là các cửa hàng tiện lợi, các mini shop cho đến các siêu thị, đại siêu thị, các trung tâm mua sắm cũng như là thương mại điện tử hết sức phát triển. Cái chất lượng của dịch vụ bán lẻ cũng đã được tăng lên, cái sự hài lòng và tin tưởng của người tiêu dùng cũng được tăng. Thị trường bán lẻ Việt Nam cần có mục tiêu dài hạn và hướng đi cụ thể.
Đúng đắn, có lộ trình gắn với xu thế phát triển của thương mại điện tử.
Và ứng dụng hiệu quả thành tựu của cách mạng công nghiệp 4.0 trong hoạt động kinh doanh bán lẻ.
Đặc biệt là đa dạng hóa các phương thức bán lẻ.
Đẩy mạnh phát triển cơ sở hạ tầng thương mại bán lẻ và các hạ tầng xã hội.
Để tăng tính hấp dẫn của môi trường kinh doanh.
Tích cực hỗ trợ các doanh nghiệp bán lẻ trong nước.
Tài chính ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.